Từ công tác kiểm soát dịch tại các điểm chốt đã giúp bảo vệ vùng xanh và ổn định an ninh trật tự địa phương.
Tuy nhiên cũng từ đây lại xuất hiện một phương thức, thủ đoạn mới của tội phạm ma túy.
Nói về tội phạm ma túy thì Lâm Đồng không phải là địa bàn sản xuất.
Các đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy cũng không chọn đây là nơi quá cảnh.
Nhưng Lâm Đồng lại là địa phương có số người sử dụng ma túy lớn.
Ở khu vực Tây Nguyên, trong đó nhiều nhất là hai thành phố Đà Lạt và Bảo Lộc.
Nơi tập trung đông dân cư và có điều kiện kinh tế đứng đầu tỉnh.
Trước khi dịch COVID-19 xuất hiện, ma túy thường được các đối tượng mua từ thành phố Hồ Chí Minh.
Hoặc một số tỉnh có đường biên giới với Campuchia rồi vận chuyển qua địa bàn huyện Đạ Huoai từ đây.
Tiếp tục tuồn vào thành phố Bảo Lộc và đưa lên Đà Lạt bán lẻ cho các đối tượng nghiện ở địa phương.
Và một phần du khách có nhu cầu.
Từ ngày tỉnh Lâm Đồng tiếp nhận các chốt kiểm soát dịch bệnh thì cung đường chính để tuồn ma túy vào địa phương gần như bị chặn đứng.
Tuy nhiên, tội phạm ma túy thì có trăm phương ngàn kế để đối phó với lực lượng chức năng.
Và một trong những thủ đoạn các đối tượng đã sử dụng là cải trang để được thông chốt.
Thậm chí là lợi dụng địa hình đồi núi hiểm trở để né tránh chốt.
Nhận diện được phương thức thủ đoạn mới của tội phạm ma túy, công an huyện Đạ Huoai.
Một mặt tăng cường lực lượng tuần tra canh gác.
Mặt khác, đẩy mạnh tuyên truyền, vận động nhân dân trên địa bàn huyện nâng cao ý thức cảnh giác, phát hiện những đối tượng khả nghi.
Sự phối hợp nhịp nhàng ăn ý giữa lực lượng công an với nhân dân địa phương đã thu hút được kết quả là nhiều đối tượng ma túy bị phát hiện, bắt giữ.
Dù chúng có trăm phương ngàn kế.
Hòng qua mắt lực lượng chức năng.
Trước cái sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo công an tỉnh thì phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy đã phối kết hợp rất tốt với công an các đơn vị địa phương để mà xác lập những chuyên án mang tính chất liên huyện để đấu tranh với những đường dây, những nhóm tội phạm mà hoạt động mang tính chất là liên tỉnh và cũng có cái yếu tố là xuyên quốc gia và cả yếu tố nước ngoài. Thế và cái số đối tượng mà trong các chuyên án này thì.
Đối tượng cầm đầu, chủ mưu và đối tượng có thể là cung cấp cái lượng ma túy cho số đối tượng này thì đa phần ở tỉnh ngoài. Đấu tranh với số đối tượng mà ở cái tỉnh ngoài thì là về cái lượng thông tin, về cái việc mà xác minh thu thập tài liệu thì cũng gặp rất nhiều khó khăn. Thế nhưng mà với sự quyết tâm của ban chuyên án và cái việc mà khắc phục được cái khó khăn của từng thành viên trong chuyên án thì chúng tôi đã dần tháo gỡ được và đi đến phá án bắt hầu như là trọn vẹn số đối tượng trong chuyên án và thu được một cái lượng ma túy cũng có thể nói là lớn nhất từ trước đến nay. Mặc dù nhiều vụ án ma túy đã bị triệt phá, nhiều đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma.

với sự quy tâm mở rộng nên dân tộc hiện vận động nhân dân cũng có thể trở thành nơi quốc hội
Là một trong những vụ án thu giữ được số lượng ma túy tổng hợp lớn nhất từ trước đến nay, góp phần vào thành tích chung của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng.